Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam tham dự hội nghị cấp cao Ủy hội sông Mekong quốc tế MRC lần thứ ba được tổ chức từ ngày 4 đến ngày 5 tháng 4 tại Siem Reap, Campuchia.
Báo Nhân dân số ra ngày hôm nay có bài xã luận thúc đẩy phát triển bền vững trên lưu vực sông Mekong.
Chuyến tham dự hội nghị cấp cao Ủy hội sông Mekong quốc tế MRC lần thứ ba của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Khẳng định sự quan tâm và cam kết của Việt Nam đối với hợp tác trong khuôn khổ MRC.
Đồng thời cũng khẳng định những nỗ lực và đóng góp của Việt Nam trong việc sử dụng hiệu quả và quản lý bền vững nguồn nước sông Mekong.
Vì lợi ích chung của người dân tại lưu vực sông Mekong nói chung và tại đồng bằng sông Cửu Long nói riêng, hướng tới sự phát triển bền vững.
Có một thực trạng tồn tại lâu nay ở các thành phố lớn như là thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Sài Gòn là hầu hết các công viên đều bị trưng dụng nhiều diện tích đất.
Cây xanh để phục vụ các hoạt động kinh doanh, buôn bán, trong khi người dân thành phố rất cần những lá phổi xanh để thư giãn và trẻ em thì cần nơi để vui chơi.
Quyết liệt lấy lại đất công viên là bài viết rất đáng chú ý được đăng trên báo Tuổi Trẻ.
Hàng loạt công viên trên cả nước đang bị xẻ đem ra kinh doanh cà phê, nhà hàng, trông xe.
Có nơi hơn 1 phần 3 diện tích công viên bị thay đổi mục đích sử dụng.
Chính quyền các thành phố như thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Đà Nẵng bước đầu đã vào cuộc để lấy lại diện tích đất công viên.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên báo Tuổi Trẻ.
Phòng chống giặc lửa cho nhà chung cư sẽ khởi tố chủ đầu tư chây ì khắc phục vi phạm là bài viết được đăng trên trang 6 báo Hà Nội Mới số ra ngày hôm nay.
Trên 79 trung cư cao tầng vi phạm quy định an toàn phòng cháy chữa cháy.
Cũng như những bất cập trong công tác phòng chống giặc lửa đã làm nóng cuộc họp kiểm điểm tình hình công tác phòng cháy chữa cháy do Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức ngày 3 tháng.
Trên cơ sở phân tích nguyên nhân.
Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Văn Sửu yêu cầu chuyển hồ sơ một số chủ đầu tư chây ì, khắc phục vi phạm để xem xét đề nghị khởi tố điều tra.
Cũng liên quan đến vấn đề này, báo Lao động có bài viết Hà Nội xin hạ tiêu chuẩn an toàn phòng cháy chữa cháy chung cư, thiếu trách nhiệm khó chấp nhận.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội cho biết, dù đã yêu cầu các chủ đầu tư các chung cư cao tầng trên địa bàn khắc phục tồn tại về phòng cháy chữa cháy.
Xong trước ngày 28 tháng 2 năm 2018, nhưng đến cuối tháng 3 năm 2018, trên địa bàn thành phố vẫn còn 31 trung cư chưa khắc phục xong.
Theo Thiếu tướng Hoàng Quốc Định, Giám đốc Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội, với những công trình chung cư khó có khả năng khắc phục hoàn toàn những tồn tại.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố làm việc với Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy về cứu nạn cứu hộ Bộ Công an.
Thống nhất việc áp dụng các biện pháp khắc phục thay thế.
Nếu các chủ đầu tư vẫn vi phạm, cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố sẽ chuyển hồ sơ đến công an thành phố để xử lý theo quy định.
Lượng du khách Trung Quốc tăng nhanh không phải do tour không đồng là bài viết đáng chú ý được đăng trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Thời gian gần đây, hiện tượng du khách Trung Quốc sang Việt Nam tăng đột biến, dẫn tới nhiều biến tướng.
Tại các thành phố như Hạ Long, Đà Nẵng, Nha Trang, các nhà hàng, khách sạn kẹt cứng khách du lịch Trung Quốc.
Vậy đâu là nguyên nhân dẫn đến hiện tượng này?
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn theo dõi cuộc trả lời phỏng vấn của Tổng cục trưởng Tổng cục Du lịch, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Văn Tuấn trên báo Sài Gòn Giải phóng chung quanh vấn đề này.
Hơn chục năm triển khai, người dân hai thành phố lớn nhất nước, đó là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh vẫn mòn mỏi chờ không biết đến bao giờ Metro mới đi vào hoạt động, là nội dung của bài viết.
Y ạch như Metro được đăng trên báo Thanh Niên.
Sáu lần lùi tiến độ nhưng vẫn chưa chốt được mốc vận hành chính thức.
Các dự án metro tại thành phố Hồ Chí Minh cũng không khá hơn.
Trong 8 tuyến metro theo quy hoạch, có 3 tuyến đã được triển khai thực hiện, nhưng trong số đó nhiều dự án có nguy cơ tạm dừng.
Theo các chuyên gia, các tuyến metro thi công đưa vào vận hành chậm sẽ làm tình trạng ùn tắc gia tăng, tai nạn, ô nhiễm môi trường.
Không những thế, để càng lâu càng đội giá, do giá nhân công, giá vật liệu, chi phí giải phóng mặt bằng luôn theo xu hướng tăng, chưa kể trượt giá.
Sau gần 2 tháng rà soát xem xét theo yêu cầu của Thủ tướng, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chính thức không công nhận 41 ứng viên giáo sư, phó giáo sư đợt xét năm 2017.
Do hồ sơ không đảm bảo theo quy định hoặc là có đơn xin rút. Liên quan đến vấn đề này, cũng trên báo Thanh Niên có bài viết.
Không là giáo sư cũng đâu sao.
Tuy nhiên, kết quả kiểm tra này khiến dư luận nhận ra những nghi ngờ lâu nay là có căn cứ, rồi tự hỏi có bao nhiêu quan chức lãnh đạo trong các đợt phong giáo sư, phó giáo sư những năm trước lọt qua lỗ kim này.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.